Ngoài việc trừng trị còn nhằm mục đích giáo dục, răn đe, góp phần vào công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an toàn và sự phát triển của xã hội.
Qua đó góp phần bảo đảm sự công bằng trong xử lý hình sự giữa cá nhân với pháp nhân thương mại.
Theo đúng nguyên tắc, mọi hành vi phạm tội đều phải được phát hiện kịp thời, xử lý nhanh chóng, công minh theo đúng pháp luật.
ngoài việc trừng trị còn nhằm mục đích giáo dục dân đe góp phần vào công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm bảo đảm an toàn và sự phát triển của xã hội